Khẳng định các khách sạn thành viên sẽ không đóng một xu cho tới khi Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam trình bày được căn cứ thu hợp lý.
Theo Hiệp hội Khách sạn Đà Nẵng thì Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam phải xác định được tác phẩm đã khai thác sử dụng của tác giả có ủy quyền.
Phải căn cứ khoa học và không được đơn phương đưa ra mức thu mà chưa qua thỏa thuận với người dùng.
Trước mắt, đơn vị đã ra thông báo rộng rãi đến các thành viên, các khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng về thống nhất nói trên của hiệp hội để cùng thực hiện.
Theo hiệp hội, hành động này nhằm bảo vệ hội viên của Hiệp hội Khách sạn Đà Nẵng trước yêu cầu nộp tiền phí còn chưa được rõ ràng từ phía Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc Việt Nam.